Ngày 29 tháng 9, đội quản lý thị trường số 2A, Chi cục Quản lý thị trường tp Hcm.
Phối hợp cùng với đội 6 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng công an thành phố.
Đã bất ngờ kiểm tra một điểm chứa hàng tại địa chỉ số 1147, khu phố 3, thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh.
Đang chứa một kho hàng điện tử gia dụng.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện hàng nghìn thiết bị gia dụng gồm bếp điện tử, tủ lạnh, máy lạnh, máy giặt.
Đã được qua sử dụng, được liệt vào danh mục cấm nhập.
Số hàng này sau khi nhập về sẽ được tân trang lại trước khi tuồn ra thị trường tiêu thụ.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành kiểm đếm và lập hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.